Thoại Sơn là quyện thuần nông, nằm một trong những vùng trũng phía đông nam tứ giác Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Hàng năm luôn chịu ảnh hưởng lũ lụt từ sông Hậu đổ về, đời sống người dân khá khó khăn.
Song từ khi thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, Thoại Sơn đã có nhiều đổi thay tích cực.
Rõ nét nhất là thu nhập bình quân đầu người hàng năm tăng từ 15 triệu lên 37 triệu đồng một người một năm. Đạt được kết quả như trên trong.

sông từ khi thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới thoại sơn là quyện thuần nông nằm một trong những dùng trũng phía đông nam tứ giác long xuyên tỉnh an giang
thoại sơn là quyện thuần nông nằm một trong những dùng trũng phía đông nam tứ giác long xuyên tỉnh an giang
Mạnh dạng chuyển đổi cơ cấu cây trồng, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp, thực hiện các chương trình, dự án, xây dựng các mô hình phát triển nông nghiệp theo hướng bền vững, nâng cao giá trị sản xuất trên cùng một đơn vị diện tích. Thì.
So với lúa thì trước đây thì lợi nhuận khoảng 30%, nhưng mà nếu làm vườn thì lợi nhuận thì nó khoảng 70.
Đến nay, quyện có trên 200 hectare vườn cây ăn trái, trên 90% diện tích canh tác lúa áp dụng chương trình quản lý dịch hại tổng hợp.
Tăng, trên 50% áp dụng chương trình 1,5 giảm, mô hình trồng lúa Nhật, cánh đồng lớn.
Ngoài ra, quyện đã vận động hơn 100 tỷ đồng hỗ trợ cho hộ nghèo, cận nghèo và hộ khó khăn.
Cất mới được 3.445 căn nhà đại đoàn kết với số tiền trên 49 tỷ đồng.
Sửa chữa 1.504 căn nhà đại đoàn kết với số tiền trên 4 tỷ đồng.
Các đối tượng hộ nghèo được cấp sổ bảo hiểm y tế, giúp phát triển sản xuất, ổn định cuộc sống cho trên 100 hộ dân.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa.